Xin kính chào quý vị và các bạn, mở đầu là thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, cho đến nay Việt Nam đã có 188.488 bệnh nhân khỏi bệnh, có 7 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới.
Gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang.
Riêng tại Hà Nội, trong 6 giờ qua, thủ đô đã ghi nhận 32 ca mắc mới.
Như vậy là từ 18 h ngày hôm qua cho đến trưa nay ngày 27 tháng 8, thủ đô ghi nhận 38 ca mắc covid mười chín mới.
Trong số này có 2 ca phát hiện qua sàng lọc ho sốt, 9 ca là F1 của ho sốt cộng đồng và 7 ca liên quan thành phố Hồ Chí Minh. Vâng, thưa quý vị.
Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc do Bộ Công an chủ trì và xây dựng trong thời gian giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại số 17 Phạm Hùng, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Với quy mô hơn 300 giường bệnh, dự kiến khánh thành vào ngày 29 tháng 8.
Chỉ trong vòng một tuần, mọi công tác chuẩn bị vận hành bệnh viện đều được tiến hành một cách khẩn trương.
Bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 Phước Lộc được đặt tại xí nghiệp X30, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Khu vực này nằm biệt lập hoàn toàn với khu dân cư, đủ điều kiện đảm bảo giãn cách an toàn trong phòng chống dịch.
Đồng thời thuận tiện trong việc vận chuyển bệnh nhân và trang thiết bị y tế.
Trên tổng diện tích 5.393,6 m2, Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc sẽ có quy mô khoảng 300 giường bệnh.
Với hệ thống trang thiết bị hiện đại, cơ sở vật chất đạt tiêu chuẩn phòng chống dịch COVID-19. Với ban chỉ đạo của Bộ Công an cũng như Bộ Chỉ huy Tiền phương quyết tâm xây dựng.
Bệnh viện dã chiến ở xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè để tham gia vào cái việc giúp cho cái hệ thống y tế, trước mắt là y tế của công an dân giảm tải, cũng như là góp phần cùng với y tế của thành phố giảm tải trong việc điều trị cho những bệnh nhân F0. Khu vực hồi sức tích cực điều trị các bệnh nhân COVID-19 nặng sẽ có quy mô 100 giường bệnh, được trang bị đầy đủ máy móc.
Thiết bị hiện đại để có thể thực hiện cấp cứu hồi sức ở mức độ cao nhất. Khu vực dành cho bệnh nhân chờ hồi sức và bệnh nhân nhẹ sẽ có quy mô khoảng 200 giường, được hỗ trợ xây dựng hạ tầng cơ sở và cung cấp giường bệnh.
Thực tế của bệnh viện thì đang xây dựng rất là khẩn trương.
Một công ty của Sun Group vào tài trợ cho Bộ Công an để xây dựng bệnh viện dã chiến ở trong thành phố Hồ Chí Minh này thì mọi người thực sự là một cái guồng lao động mà tôi thấy là miệt mài.
Mà rất là cố gắng khẩn trương để đi vào hoạt động trong ngày.
Như theo chương trình của lãnh đạo bộ đề ra.
Để đảm bảo tiến độ thi công trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách xã hội, công tác vận chuyển nguyên vật liệu vô cùng hạn chế.
Đơn vị thi công đã huy động 200 cán bộ nhân viên và công nhân nhà thầu làm việc không ngừng nghỉ từ 8 giờ sáng đến 22 giờ đêm.
Cán bộ công nhân tham gia xây dựng bệnh viện giã chiến Phước Lộc đều được xét nghiệm COVID-19 định kỳ 2 ngày một lần, kiểm tra thân nhiệt trước khi vào công trường.
Đồng thời tuân thủ nghiêm các quy định 5K về.
Tính đến thời điểm này, đội ngũ thi công đã hoàn tất lắp đặt hệ thống chiếu sáng, ốp lát sàn nhà, thiết lập hệ thống làm mát trên mái.
Các trang thiết bị nội thất cho bệnh viện cũng sẽ được tập kết về công trường.
Dự kiến Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc sẽ được hoàn thiện vào ngày 29 tháng 8.
Thưa quý vị, là một trong những địa bàn gần với tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh, Lâm Đồng luôn đối diện với nguy cơ cao bị dịch xâm nhập.
Ngoài nguồn lao động tự do buôn bán giao thương thì lượng xe tải chở hàng hóa.
Đặc biệt là rau củ quả nông sản về Lâm Đồng là rất đông.
Do đó, công tác đảm bảo phòng chống dịch bệnh từ xa là yêu cầu cấp thiết đặt ra.
Nằm trong tuyến đầu chống dịch, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng luôn căng mình thực hiện nhiệm vụ kép.
Đặc biệt là các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID 19 tại cửa ngõ vào tỉnh.
Đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại thời điểm mưa lớn kèm gió giật mạnh xảy ra vào tối ngày 3 tháng 8.
Tại chốt liên ngành phòng chống dịch số 1 trên quốc lộ 20, đoạn qua đèo Chuối, thị trấn Madaway, huyện Đạo Hoài.
Cơn mưa kéo dài liên tục hơn 2 giờ đồng hồ khiến nhiều bùn đất chảy tràn vào làn lưu thông dành cho xe tải.
Khiến cho công việc kiểm dịch bị gián đoạn.
Còn đây là hình ảnh các chiến sĩ cảnh sát giao thông cùng tại chốt kiểm soát dịch Đạ Sran, huyện Đam Rồng.
Để chủ động phòng chống dịch, từ tháng 5 đến nay, toàn tỉnh Lâm Đồng thành lập nhiều chốt kiểm soát dịch.
Tại tất cả các cửa ngõ vào địa bàn tỉnh.
Ngoài thực hiện nhiệm vụ tại các chốt và các địa điểm phong tỏa.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông trực tại đơn vị đều trong tư thế sẵn sàng chiến đấu và huy động lực lượng khi có yêu cầu.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông, về đảm bảo về kiểm soát dịch.
Ghi nhận tại chốt liên ngành phòng chống dịch số 1 trên quốc lộ 20.
Các chiến sĩ vẫn ân cần hướng dẫn các phương tiện thực hiện thủ tục khai báo y tế.
Khó khăn của các chiến sĩ không chỉ ở số lượng công việc lớn, thời tiết khắc nghiệt.
Mà còn ở việc kiên nhẫn giải thích các văn bản quy định thay đổi liên tục về phòng chống dịch cho các tài xế hiểu.
Ăn vội bữa cơm trưa, Thượng úy Phạm Phú Cường, cán bộ phòng cảnh sát giao thông tăng cường về chốt số 1.
Lại tiếp tục công việc để người dân không phải chờ đợi.
Để đảm bảo giao thông an toàn thông suốt tại chốt, đảm bảo khoảng cách an toàn, thuận lợi cho lực lượng khác làm nhiệm vụ.
Anh và các đồng đội tại chốt số 1 phải liên tục hướng dẫn cho các tài xế đi dừng đúng chỗ. Cũng trong tư thế sẵn sàng, mình là F1 để có những cái tình thế chuẩn bị cho nó cấp bách. Gia đình mình từ bên họ nội, bên họ ngoại thì đều là ủng hộ mình, là dù đi chống dịch xa như thế nhưng mà ở trên kia thì con cái thì đã có ông bà ngoại cố gắng lo cho mình để đi an tâm tư tưởng công tác. Cái mùa dịch này thì với cái hàng vận chuyển thì phải là test này, phải test giấy rồi đủ thủ tục giấy tờ thì mới đi được. Nói chung là tạo điều kiện cho tài xế hết mức. Nói chung.
Lâm Đồng là một trong những tỉnh cung cấp hàng hóa, thực phẩm thiết yếu cho các tỉnh phía Nam.
Lượng tài xế vận tải hàng hóa qua lại chiếm phần lớn.
Việc kiểm soát chặt chẽ của các chốt kiểm dịch, cơ quan chức năng đã giúp nhanh chóng khoanh vùng, không để bùng phát dịch phức tạp.
Những đóng góp thầm lặng của cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông và nhiều lực lượng khác tại các chốt kiểm soát dịch.
Cũng đã góp phần hạn chế tối đa nguy cơ dịch bùng phát.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, vào sáng nay ngày 27 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Anh, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra.
Theo kết quả điều tra vào ngày 8 tháng 8 tại khu vực phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai thai phụ Nguyễn Thị Hân và Nguyễn Thị Trúc Ly đang nhận hai thùng giấy.
Bên trong có cất dấu 31 bọc ma túy đá, trọng lượng trên 350 gram, được ngụy trang trong hộp sữa và hai hộp khăn giấy ướt.
Tại cơ quan công an, Ly và Hân khai nhận số ma túy trên của Nguyễn Thị Kim Anh đặt mua từ tp hcm gửi về rồi thuê Ly và Hân đi nhận.
Bằng thủ đoạn trên, Kim Anh còn thuê Hân đi nhận mua ma túy 4 lần, Ly nhận ma túy 3 lần và được trả công từ 300 cho tới 400 ngàn đồng mỗi lần.
Ngoài ra Hân còn được Kim Anh thuê đi giao ma túy hàng ngày và trả công 200 đồng một lần.
Trước đó Hân và Lý đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố và lệnh cấm khỏi nơi cư trú.
Để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cũng với hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, 6 đối tượng gồm 4 nam và 2 nữ vừa bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Phúc chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Bình Xuyên kiểm tra bắt giữ.
Bất ngờ kiểm tra hành chính quán karaoke Gió Đồng thuộc tổ dân phố Trại Cúc, thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên.
Lực lượng chức năng phát hiện 6 thanh niên cả nam và nữ không đeo khẩu trang đang hát và nhảy theo tiếng nhạc có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Bên cạnh việc củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng về hành vi tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm đối với chủ cơ sở kinh doanh karaoke và các đối tượng có liên quan về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh tạm giam đối với Võ Phong Phú, 40 tuổi, trú tại xã Hiệp Mỹ Đông, huyện Cầu Ngang về hành vi giết người.
Do nghi ngờ vợ cũ là chị Lâm Thị Diễm Kiều, 39 tuổi, có người khác.
Nhớ lại chuyện bị gia đình vợ chửi mắng đuổi đi dẫn đến vợ chồng ly thân, vào ngày 16 tháng 8, Phú mua xăng rồi đến nhà cha vợ với ý định phóng hỏa rồi tự tử.
Vào dạng sáng ngày 17 tháng 8, Phú thực hiện hành vi rồi bỏ trốn, được phát hiện kịp thời, cả gia đình chị Kiều thoát nạn.
Vào ngày mười 9 tháng 8, Phú đến cơ quan công an đầu thú.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cù Quốc Quân.
Sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại phố 1 Lâm Sa, thị trấn Cành Nàng, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Hoàng Thăng Linh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu phố Hải Nam, phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Anh Dũng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Thái Bình, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai mười sáu
234 5860 hoặc 069 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.